Thông tin tại Đà Nẵng, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ chồng Nhạn Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ nữ trú tại quận Liên Triểu.
Vì tin lời của Nhạn và Hùng, vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lê Văn Hóa, sinh năm 1995, trú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của Lê Văn Hóa, lực lượng chức năng thu giữ một bình hút dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Với vai trò là đối tượng trung gian, từ tháng 5 cho đến tháng 8 năm 2022, theo sự chỉ đạo của Nguyễn Tránh Thi.
Hóa nhiều lần nhận ma túy từ chỗ của Thi và Phan Mạnh Tường để đi giao cho các con nghiện trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tránh Thi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng đồng phạm là Phan Mạnh Tường cũng ra đầu thú ngay sau đó, vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Chưa đầy 20 giờ đồng hồ sau khi gây ra vụ cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đã bị lực lượng công an huyện Phú Cát nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã điều khiển xe máy đi dạo trên các tuyến đường trên địa bàn.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là nữ giới có mang theo tài sản bên người như nữ trang, túi sách.
Thì sẽ tìm cách tiếp cận rồi chọn thời cơ thực hiện hành vi phạm tội.
Được biết Nhật từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì tiếp tục phạm tội.
Còn tại Nghệ An, Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lương Thị Toàn, sinh năm 1983.
Và Mong Thị Nghệ sinh năm 1990, cùng chú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn về tội mua bán người.
vào đầu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba công an huyện kỳ sơn đã đặt tài sản cho tài sản
Công an huyện Kỳ Sơn tiếp nhận đơn tố giác của một người phụ nữ trú tại bản Siêng Thủ, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Về việc bị hai đối tượng lừa sang Trung Quốc bán lấy chồng.
Sau khi thu thập đầy đủ các tài liệu chứng cứ, công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ hai đối tượng là Lương Thị Toàn và Mong Thị Nghệ.
Cùng chú tại xã Chiêu Lưu về hành vi mua bán người.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2018, Lương Thị Toàn lúc đó lấy chồng tại Trung Quốc trở về Việt Nam.
Và gặp Mong Thị Nghệ đặt vấn đề tìm người đưa sang Trung Quốc.
Các đối tượng đã tiếp cận rụ rỗ đưa người phụ nữ trên vượt biên trái phép và bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Sau đó Mong Thị Nghệ được Toàn chia số tiền hơn 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi cối gây thương tích, ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 2005.
Võ Quang Lượng sinh năm 2004 và Lê Văn Bảo sinh năm 2004.
Cùng trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Riêng Hồ Tấn Hiển sinh năm 2006 và Vũ Lê Thanh sinh năm 2010 được cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước giữa Hiếu với Bùi Thanh Luân.
Vào khoảng 16 h ngày 29 tháng 4 năm 2022, Luân cùng nhóm bạn tìm gặp Hiếu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi vừa tới nơi, Luân liền bị Hiếu, Lượng và Hiển dùng dao tự chế đâm và chém.
Nhiều nhát vào người gây thương tích. Lúc này Bảo và Thanh cũng chạy đến lao vào đánh Luân rồi.
Cùng cả nhóm mang theo hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường. Luân bị vào viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 20.
Trong thời gian chờ kết quả điều tra vào đêm ngày 5 tháng 7, nhóm của Hiếu lại tiếp tục tụ tập.
Cùng hàng chục thanh thiếu niên khác sử dụng hung khí để chuẩn bị đánh nhau.
Thì bị lực lượng công an phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Đồng thời thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang làm rõ vụ việc người đàn ông.
Điều khiển xe mô tô tông nhiều lần vào một chiếc ô tô khác đang dừng bên đường, gây hư hỏng toàn bộ tài sản.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 7, trên mạng xã hội đã lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh chiếc ô tô VinFast.
Màu đen do một người đàn ông điều khiển đã liên tục tông mạnh vào chiếc xe ô tô nhãn hiệu Peugeot.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 40 phút cùng ngày trên đường Kim Đồng, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo diễn biến, sau khi cố tình lái xe tông ba phát mạnh vào xe màu đỏ, người đàn ông lái xe ô tô đen rời đi.
Khoảng một phút sau, người đàn ông này lại tiếp tục lái xe quay lại, lấy đà, tông thêm một phát thật mạnh vào hông chiếc xe ô tô màu đỏ.
Và bước xuống xe với vẻ mặt tức giận.
Tại hiện trường, chiếc xe Peugeot bị tông đập mạnh vào một thân cây, bị hư hỏng nặng ở phần đầu xe.
Giết riêng chiếc ô tô VinFast cũng bị hư hỏng nhiều bộ phận.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành đến khám nghiệm hiện trường, xác minh để xử lý vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, hành vi đua xe gây rối trật tự công cộng không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Mà còn gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và cho chính các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua, cùng với lực lượng công an trên cả nước.
Phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp quyết liệt phòng chống hoạt động đua xe trái phép.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm các đối tượng thanh thiếu niên cùng chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý khởi tố điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó khoảng 21 h ngày 5 tháng 7, nhóm 11 đối tượng này do Lê Văn Điều, trú tại tổ dân phố Cẩm Du.
Thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm cầm đầu, đã sử dụng 7 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.
Bấm rú còi gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Khi đến khu vực tổ 6, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, gặp xe ô tô biển kiểm soát 30E 02799 đang đi ngược chiều.
Đối tượng Điều đã lái xe tạt đầu ô tô và đạp vào bên phía lái của ô tô, làm hỏng gương chiếu hậu và một số bộ phận khác của ô tô.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên nhiều tuyến giao thông.
Bọn cháu có đi đua từ hôm mùng 5 tháng 7, có 11 người với 7 xe lên trên Phủ Lý có lạng lách đánh võng và bấm còi.
Inh ỏi, gây mất trật tự an toàn của giao thông. Cam kết từ nay cháu không tái phạm, không lên phủ lý đi lạng lách đánh võng.
Thực tế cho thấy, phần lớn các đối tượng thực hiện hành vi lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép là thanh thiếu niên.
Ở độ tuổi này, các em dễ bị rủ rê, lôi kéo, muốn tìm cảm giác lạ trên đường nên sẵn sàng lao vào các cuộc đua tử thần hoặc tham gia thực hiện các hành vi gây rối trật tự công cộng theo tâm lý đám đông.
Từ đầu năm đến nay, qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng chống đua xe trái phép, Công an thành phố Phủ Lý đã phát hiện xử lý 5 vụ, 74 đối tượng thanh thiếu niên tụ tập đua xe, lạng lách, đánh võng, thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Tới đây thì chúng em cũng xin quản lý các cháu nhiều hơn. Nếu như mà cháu vẫn cứ cố tình thì chúng em sẽ thông báo lên trên đấy để cho giao cho mọi người quản lý, vì có thể bố mẹ không quản lý được.
Thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Công an thành phố đã xây dựng các cái giải pháp. Thứ nhất là xây dựng kế hoạch phân công các lực lượng theo chức năng nhiệm vụ để quyết liệt phòng ngừa, đấu tranh xử lý đối với các trường hợp vi phạm.
Thứ hai là tổ chức thực hiện tốt các biện pháp tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng phường, xã và cũng như là thông qua nhà trường.
Thứ ba là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đẩy mạnh các cái phong trào và mô hình đã triển khai.
Thời gian tới, để chủ động bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là phòng chống tình trạng đua xe trái phép.
Công an thành phố Phủ Lý tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Trong đó tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho các tầng lớp thanh thiếu niên nói chung.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho các nhóm đối tượng có nguy cơ vi phạm nói riêng.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, đặc biệt là thời gian buổi tối, địa bàn giáp danh và các tuyến giao thông trọng điểm.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.

Quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8 xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trương Hoàng Vũ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng, xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.